Vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy, Nguyễn Ngọc Linh, trú tại thành phố Con Tum và đồng phạm vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào ngày 18 tháng 3, khi Phan Trung Hiếu trú tại thành phố Con Tum đang điều khiển xe mô tô chở hơn 63 gram ma túy về đưa cho Nguyễn Ngọc Linh.
Thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ. Khám xét chỗ ở của Linh, phát hiện và bắt giữ thêm Trần Toàn trú tại thành phố Con Tum cùng hơn 215 gram ma túy.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phan Trung Hiếu 12 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nguyễn Ngọc Linh 16 năm 6 tháng tù và Trần Toàn 30 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.